Trong xu thế hội nhập và phát triển nền kinh tế tri thức, nữ tri thức ngày càng có vai trò đáng kể trong các cơ quan nghiên cứu khoa học.
Nhiều nhà khoa học nữ đã nhận được những danh hiệu cao quý, được cấp bằng lao động sáng tạo, các giải thưởng khoa học trong và ngoài nước.
Họ là tấm gương, là nguồn cảm hứng truyền tới các bạn trẻ, đặc biệt là những cô gái đang có ước mơ chinh phục chân trời khoa học.
bà mercury trước tiên thì bà là một người phụ nữ rất là có nghị lực
Nhà bác học nữ vĩ đại của nhân loại tại Trung tâm Văn hóa Pháp đã diễn ra buổi tọa đàm Nghiên cứu khoa học là gì? Một đam mê, một hứng thú, một trò chơi. Marie Curie là một tấm gương sáng, là nguồn cảm hứng lớn lao cho việc chinh phục khoa học của giới trẻ, đặc biệt là các cô gái, ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Cháu cảm thấy là bà Marie Curie, trước tiên thì bà là một người phụ nữ rất là có nghị lực. Bà đã vượt lên hoàn cảnh của mình để mà theo đuổi cái ước mơ của mình là trở thành một nhà nghiên cứu vĩ đại.
Khi mà học ở trường Marie Curie thì cháu cũng thấy là ở trường nhà trường đã có rất là nhiều thứ để mà cố gắng mang lại bà Marie Curie như là một cái tên trong một phần cuộc sống học đường của chúng cháu.
Thế nên là khi mà học dưới một ngôi trường mang tên bà Marie Curie thì cháu cảm thấy rất là tự hào.
Với cả được truyền cảm hứng. Sau tấm gương của bà Marie Curie thì cháu thấy được sự kiên trì, sự tự tin cũng như là sự tài giỏi.